Sự việc đau lòng xảy ra tại ấp Đông Hòa, xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cách đây hơn 3 năm mà chúng tôi sắp chuyển tới quý vị và các bạn sau đây cũng là một câu chuyện buồn như thế.
Chỉ vì lóa mắt trước mấy chỉ vàng, hung thủ đã đang tâm sát hại hai mạng người vô tội.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi hành trình phá án của chúng tôi.
Đêm 28 dạng sáng ngày 29 tháng 9 năm 2000.
Người dân cả ấp Đông Hòa, xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh nhốn nháo vì một vụ cháy dữ dội xảy ra tại số nhà 500.
Bằng mọi dụng cụ có thể, người dân lao đến dập lửa, nhưng vì ngọn lửa quá mạnh, lại đang trong đêm tối nên đã không cứu được ngôi nhà và tài sản bên trong.
Đến lúc đám cháy được dập tắt hoàn toàn, người dân mới phát hiện hai tử thi được nhận dạng, một nam một nữ, đã bị thiêu cháy.
Người dân hoang mang lo lắng nhận ra nạn nhân là chị Đoàn Thị Cà Tha, chủ số nhà 509 và anh Đặng Văn Đúng là hàng xóm của chị Cà Tha.
Tại sao hai người lại bị chết cháy một cách thảm hại như thế?
Không có dấu vết thương hở, tất nhiên là bị chém hay bị đâm không có. Khám sâu ở vùng cổ thì mình thấy rằng rõ ràng là đối tượng bị bóp cổ.
Bóp cổ khi ngất xong rồi đó thì đối tượng bẻ cổ.
Khi mà chúng tôi vô, chúng tôi tiến hành, chúng tôi khám là rõ ràng chúng tôi thấy rằng là.
Cái mức độ than hóa ở dưới cái nền gạch nó nhiều hơn là nó lan tỏa lên trên.
Thì rõ ràng đây là cái việc là giết xong rồi chất củi lên đốt.
Đứng trước vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn.
Lãnh đạo ban chuyên án đã tức tốc chia các mũi trinh sát lên đường truy tìm tội phạm.
Một mũi công tác được lệnh giả soát tất cả các tiệm vàng có mặt trên địa bàn.
Với hy vọng tìm được hung thủ đến tiêu thụ vàng đã lấy được của chị Cải Tha.
Một mũi công tác khác phối hợp với cảnh sát khu vực kiểm tra các khu nhà trọ trong khu vực để xác minh các đối tượng vắng lai.
Số cán bộ khám nghiệm hiện trường tiếp tục điều tra xử lý những vết tích còn lại để sau vụ cháy.
Ban chuyên án gồm lãnh đạo các đầu mối thường xuyên có những cuộc họp khẩn cấp để nghe báo cáo tình hình và tìm phương hướng xử lý hàng ngày.
Hàng giờ, tin tức cập nhật từ các trinh sát liên tục báo về cho lãnh đạo ban chuyên án để kịp thời có những quyết sách đúng đắn.
Câu hỏi thường trực trong mỗi thành viên ban chuyên án.
Thủ phạm là ai? Vì lý do gì thủ phạm can tâm sát hại một lúc hai nạn nhân vô tội một cách dã man như thế?
Nhóm điều tra viên phụ trách khám nghiệm hiện trường và thu thập chứng cứ xung quanh hiện trường báo về một tin tức quan trọng, đó là việc rất nhiều khả năng thủ phạm là người quen của nạn nhân.
Hiện trường để lại cho thấy không hề có dấu vết cậy phá của cửa chính, cửa ra vào vẫn bình thường, chỉ có dấu vết cậy phá của tủ do thủ phạm sau khi giết hại nạn nhân đã lục lọi tìm tài sản.
Một số nhân chứng sống xung quanh còn cho.
Biết bình thường nhà chị Cà Tha có một con chó rất hung dữ khi gặp người lạ. Nhưng suốt đêm hôm qua người ta không nghe thấy tiếng chó sủa. Điều này cũng góp phần củng cố thêm nhận định của cơ quan điều tra.
Qua cái khám nghiệm hiện trường và kiểm tra sơ bộ hiện trường thì chúng tôi xác định là tại căn nhà đó, thời điểm đó con chó đó không có sủa, sủa dạng sủa nôn dữ.
Cho nên chúng tôi đánh giá là về cái hung thủ gây án này khả năng là quen biết.
Vậy thủ phạm là ai?
Các trinh sát đã lập tức khoanh vùng gần 30 đối tượng khả nghi có mặt tại địa phương vào thời điểm xảy ra án mạng.
Tuy nhiên, làm thế nào để nhận định chính xác ai là thủ phạm trong số gần 30 đối tượng khả nghi, đó là việc đau đầu tưởng chừng như bế tắc của ban chuyên án.
Tuy nhiên, từ những thông tin của quần chúng nhân dân, các trinh sát đã dần loại bỏ bớt các đối tượng và khoanh vùng hẹp dần số đối tượng còn lại.
Cuối cùng nổi lên một đối tượng khả nghi nhất tên là Nguyễn Hoàng Liệt, ở cùng ấp Đông Hòa với nạn nhân Đoàn Thị Cà Tha và nạn nhân Đúng.
Nguyễn Quang Liệt là cháu gọi chị Cà Tha là thím dâu.
Một số nhân chứng xung quanh cho hay vào ngày xảy ra án mạng, người ta thấy Nguyễn Hoàng Liệt xuất hiện ở nhà chị Cà Tha.
Và một chứng cứ quan trọng nhất là việc mấy ngày sau khi xảy ra án mạng, Nguyễn Hoàng Liệt trốn khỏi địa phương.
Và thông tin từ một người lái xe ôm cũng đã củng cố thêm nhận định của điều tra viên về đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt là chính xác.
Sau khi liệm chị Cà Tha thì đối tượng Liệt này đã không ở tại nhà của chị Cà Tha nữa.
Nhưng mà bỏ đi. Thì qua quá trình cho trinh sát theo dõi bí mật đối tượng Liệt này thì phát hiện đối tượng Liệt này có mượn một chiếc xuồng.
Để nói là đi qua bên sông Cái, bên phía Mỹ Hưng B để mua thuốc.
Nhưng mà cái sông thì rất là rộng mà đối tượng này mượn chiếc xuồng rất là nhỏ.
Sau đó đối tượng này bỏ qua bên phía Mỹ Hưng B.
Sau khi trinh sát nhận được tin báo thì có tiến hành xác minh.
Thì cũng dự đoán là đối tượng Liệt này có khả năng là đối tượng trong cái vụ án nói trên.
Qua khoảng gần 4 ngày, 4 ngày thì xác minh.
Thì được tin báo của một anh Honda ôm tên là anh Hết.
Vào ngày mà đối tượng Liệt bỏ trốn thì anh Hết này có chở một thanh niên.
Tướng tá nhận dạng thì rất giống đối tượng Liệt.
Đi về hướng Mương Điều, tức là Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò.
Nhận được tin báo về việc Nguyễn Hoàng Liệt đã bỏ trốn khỏi địa bàn, lập tức ban chuyên án chia làm hai mũi.
Mũi thứ nhất tập trung tại địa bàn nơi xảy ra vụ án.
Mũi thứ hai nhanh chóng lên đường truy tìm đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt.
Quyết định khám nhà của đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt đã được Viện Kiểm sát Nhân dân phê chuẩn.
tài nghiệm của đối tượng nguyễn hoàng liệt đã được viện kiểm sát nhân dân phê chuẩn
Thu thập được một số vật chứng quan trọng, trong đó có chiếc quần sọc của Liệt có dính nhiều vết máu.
Cộng với lời khai của vợ đối tượng là Trần Thị Cẩm Viên đã giúp các điều tra viên có thể khẳng định thủ phạm chính của vụ án là Nguyễn Hoàng Liệt.
Trong khi mũi điều tra viên thứ nhất tìm được chứng cứ liên quan tại nhà đối tượng.
Thì mũi điều tra viên thứ hai lên đường lần theo dấu vết của kẻ tình nghi.
Theo những thông tin về đường đi của đối tượng do người lái xe ôm kể lại.
Các trinh sát nhận định đối tượng chưa thể đi xa khỏi địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Và vẫn còn loanh quanh khu vực từ thành phố Cao Lãnh đến thị xã Sa Đéc.
Đặc biệt là vùng ngoại vi thị xã Sa Đéc.
Các trinh sát đã bí mật giả soát tất cả các nhà trò trên địa bàn.
Và nắm bắt được thông tin về một đối tượng được miêu tả giống với Nguyễn Hoàng Liệt.
Đang thuê trọ ở cùng với một cô gái tại nhà trọ 74.

Tuy nhiên khi các trinh sát đến nhà trọ 78 thì đối tượng nghi vấn đang đi vắng.
Các trinh sát nhận định không thể manh động.
Vì lúc này trong tay kẻ khả nghi đang có một cô gái chưa biết đó là ai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã có thông tin về thân nhân của cô gái.
Một kế hoạch đã được dàn dựng để giăng bẫy đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt.
Trinh sát bí mật liên lạc được với cô gái đi cùng đối tượng.
Và Dự Liệt lộ diện tại quán cà phê mà lực lượng công an đã bố trí sẵn.
Chúng tôi là dựng lên một cái bài bản, sắp xếp cái kế hoạch.
Để thuyết phục Diễm là nói chuyện Diễm luôn.
Và nói chuyện với thông qua bạn gái thì em giới thiệu.
Nói chuyện là tôi là cái người chuyên môn nhờ thông qua bạn gái Diễm mà cho Diễm mượn tiền thôi.
Bây giờ thấy hoàn cảnh này nọ khó khăn thì cần Diễm về ký xác nhận cái món nợ.
Để mà cho người nhà tôi không buồn này nọ.
Và sẵn sàng là bỏ tất cả các lãi hết, chỉ lấy phần gốc thôi.
Không tính toán lại gì hết.
Thì lúc đó Diễm đồng ý và Diễm nói là mới quen một người bạn trai.
Là hứa sẽ lo lắng cho Diễm mà hiện giờ đang chuyển sẽ được.
Thì sẽ dẫn về quê.
Những người quê thì xác định được là quê Diễm ở Kiên Giang.
Thì mình mới khéo léo mình nói thôi Diễm trở về.
Ký xác nhận giùm cho anh cái tờ nhận nợ này thôi.
Rồi sau đó tiếp tục với bạn trai đi về Kiên Giang cũng được.
Mà nếu mà khó khăn quá thì ghé một quán cà phê nào đó anh mình gặp nhau.
Thì chúng tôi lên kế hoạch rồi, Diễm đồng ý.
Và được sau đó thì khoảng nửa tiếng đồng hồ sau gọi tiếp tục hỏi.
Nhờ bạn gái hỏi thôi.
Thì là được đối tượng kia cũng đồng ý luôn.
Thì chúng tôi đã biết vậy nên chúng tôi đã sắp xếp.
Một lúc thì điện khoảng 3-4 tiếng đồng hồ sau.
Thì đúng là theo hành trình là đúng là cái đối tượng bắt đầu đi về.
Thì do lâu lâu phải nhắc nhở Diễm cái xem cái vị trí đang ở đâu.
Để mình xác định là có về hay không.
Thì mình tác động như thế thì Diễm nó về.
Thì chúng tôi quyết định là phải mình chủ động chọn một cái quán cà phê nào đó.
Cặp quốc lộ.
Vừa cho đối tượng không nghi ngờ.
Tại vì càng xa hiện trường gây án càng tốt.
Thì đối tượng sẽ không có mảy may chút sinh nghi nghi đến hoạt động mà cơ quan công an đón bắt.
Thì đúng là như kịch bản.
Thì theo kịch bản chúng tôi làm.
Thì đối tượng đã chở Diệm đến ngay quán cà phê.
Lúc đó anh em trinh sát mới ùa ra bắt.
Bắt là cuộc vật lộn hết khoảng 5 phút.
Lực lượng chống trả quyết liệt.
Đối tượng biết cái tình trạng sau này.
Tụi nó biết là sẽ án này án tử hình.
Nên quyết liệt chống trả.
Nhưng mà cuối cùng anh em đã chuẩn bị hết các kế hoạch chặt chẽ.
Nên đã bắt được đối tượng.
Cuối cùng.
Sự nỗ lực không mệt mỏi.
Của các điều tra viên đã được đền đáp.
Đối tượng đã bị bắt giữ.
Sau một tuần gây ra cái chết thương tâm.
Cho chị Đoàn Thị Cà Tha.
Và anh Đặng Văn Đúng.
Kẻ giết người không run tay.
Đã phải run rẩy.
Trước những chứng cứ của cơ quan pháp luật.
Anh.
Giới hạn.
Yeah.
Ông cùng xóm.
Là cháu của chị Cà Tha.
Bằng kim dâu.
Nên Nguyễn Hoàng Liệt.
Thường xuyên qua lại nhà chị Cà Tha.
Một mình nên cũng coi Liệt như con cháu trong nhà và thường xuyên thuê Liệt tưới nước cho vườn xoài của mình.
Do qua lại nhiều lần nên biết chị Cà Tha là người có chút ít tiền của giấu trong nhà.
Chiều ngày 28 tháng 9, sau khi tưới xong vườn xoài cho chị Cà Tha, Liệt đặt vấn đề vay chị Cà Tha 4 chỉ vàng để mướn đất trồng xoài làm ăn riêng.
Lúc này đã xế chiều nên chị hẹn sáng mai qua lấy.
Biết chị giấu vàng trong nhà, đối tượng âm mưu giết chị Cà Tha để cướp của.
Lợi dụng lúc nạn nhân sơ ý, Liệt xông vào bóp cổ chị Cà Tha.
Hai bên giằng co mãi cho đến khi chị cả tha kiệt sức.
Liệt còn cởi áo ngoài xiết cổ và bẻ gáy cổ chị Cà Tha để chắc chắn nạn nhân đã chết.
sau khi giết chết chị liệt bắt đầu tìm kiếm chị cà tha
Liệt bắt đầu lục soát trong nhà để tìm nơi nạn nhân giấu vàng.
Bất ngờ đúng lúc ấy anh Đặng Văn Đúng, hàng xóm của chị Khả Tha sang chơi.
Sợ anh Đúng phát hiện ra hành vi giết người của mình, Liệt đã quyết định ra tay giết anh Đúng.
Lúc anh Đúng vừa bước vào nhà, Liệt đâm ngay vào bụng anh Đúng, nhưng cú đâm bị trượt.
Anh Đúng chống đỡ quyết liệt và đe ngờ đối tượng Liệt.
Xuống.
Với bất ngờ, Liệt cầm được cây búa và đập ngay vào đầu của anh Đúng, làm anh Đúng ngã xuống.
Sau đó tên Liệt còn dùng dao đâm anh Đúng đến chết.
Sau khi giết chết chị Cả Tha và anh Đúng, Liệt phá tủ lấy đi hai sợi dây chuyền vàng loại 18K và 24K.
Đôi bông tai đeo trên người chị Cà Tha cùng một ít tiền mặt khác.
Về nhà, Liệt còn bình thản nói với vợ Liệt đã giết người và sau đó Liệt đi mua 5 lít xăng về để đốt và phi tang.
Trước khi thiêu cháy hai cái xác, còn sắp xếp hai nạn nhân nằm cạnh nhau trong tình trạng không mặc quần áo.
Hòng tạo hiện trường giả.
Đốt nhà chị Cà Tha.
Xong, Liệt còn bình thản như một người dân bình thường, thậm chí còn tỏ ra rất lo lắng nhiệt tình trong đám tang của chị.
Cho đến khi cảm thấy không an toàn do lực lượng công an truy tìm gắt gao, Liệt mới quyết định bỏ trốn.
Tuy nhiên, kẻ giết người đã không thoát khỏi lưới pháp luật và Nguyễn Hoàng Liệt đã bị bắt giữ.

Một trong những bài học đầu tiên luôn được các trinh sát ghi nhớ, đó chính là bài học từ việc phát động quần chúng nhân dân đấu tranh tố giác tội phạm.
Những thông tin về quần chúng nhân dân đã góp phần rất quan trọng cho thành công của ban chuyên án.
Qua cái vụ án này thì tôi thấy đó, với công tác phát động quần chúng nhân dân thì cái nguồn cung cấp của người dân là khá quan trọng.
Có những cái tin mà sau này phá án thì chúng tôi xác định nó có những tin nó là căn cứ, là cơ sở để cho chúng tôi phá án.
Thí dụ như qua xác minh trong đêm thì chúng tôi đã một người dân cung cấp là phát hiện đối tượng nó có sử dụng cầm.
Một cái bình nghi là sử dụng là để mua xăng.
Thì sau khi công tác khám nghiệm hiện trường thì sau khi nạn nhân đã chết thì đối tượng đã dùng cái phương tiện là bình để mà mua xăng về để mà đốt xác nạn nhân.
Bên cạnh bài học về lòng dân là một bài học không kém phần quan trọng khác.
Đó là ý thức cảnh giác với bọn tội phạm.
Vụ việc là lời cảnh tỉnh về việc những người sống độc thân nhưng cất nhiều tài sản quý giá trong người, rất dễ trở thành đối tượng cho bọn tội phạm tấn công.
Cho dù trong vụ án lần này, hung thủ còn là họ hàng với nạn nhân.
Vụ án kết thúc với bản án tử hình cho hung thủ Nguyễn Hoàng Liệt và án treo cho bị can Trần Thị Cẩm Viên là vợ của Nguyễn Hoàng Liệt về tội không tố giác tội phạm.
Vừa qua, cơ quan công an tỉnh Đồng Tháp quyết định thi hành án tử hình đối với phạm nhân Nguyễn Hoàng Liệt ra thực hiện công khai, có sự chứng kiến của đông đảo người dân tỉnh Đồng Tháp.
Đây là kết thúc đích đáng cho kẻ dám coi thường pháp luật, coi rẻ luôn luân thường đạo lý và sinh mạng của những người khác.
Qua vụ án này thì chúng tôi cũng cảnh tỉnh, cũng phát động phong trào quần chúng nhân dân.
Thì những cái hộ nhất là độc thân rồi có tài sản.
Thì không nên ở những nơi.
Hẻo lánh hoặc là ở một mình.
Và phải có gia đình người thân hoặc là các tổ an ninh nhân dân hoặc là tổ dân phòng thường xuyên tiếp cận để mà nắm quản lý được cái mọi hoạt động của họ.
Nói cách nào khác là mọi người có trách nhiệm là bảo quản lẫn nhau.
Mọi người có trách nhiệm là bảo vệ lẫn nhau.
Ví dụ như 4 năm nhà, 3 4 nhà gần gũi nhau cũng dòm ngó.
Nhau. Nhất mà về trông coi giữ gìn tài sản, đồng thời phòng chống tội phạm, kể cả bệnh hoạn đau yếu thì cũng có cái người hàng xóm giúp đỡ nhau.
Thì như vậy thì nó đảm bảo an toàn hơn.